Từ đầu mùa mưa đến nay, trên tuyến đường Trường Sơn Đông, đoạn nằm trên địa bàn xã Ngọc Tem, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Liên tục bị sạt lở nhiều đoạn, gây ách tắc giao thông, làm cô lập toàn bộ người dân ở xã Ngọc Tem trong nhiều ngày liền.
Trong những ngày qua, trên tuyến đường Trường Sơn Đông đoạn đi qua địa bàn xã Ngọc Tem, huyện Con Plong có mưa to, kèm theo sương mù dày đặc.
Nên mái ta luy dương bị sạt lở liên tục.
Các đơn vị tham gia ứng cứu sử dụng phương tiện cơ giới xúc, gạt đất đá ra khỏi đường đến đâu.
Thì đất đá từ trên cao sạt lở xuống lại lấp đường đến đó.
Do vậy, tuyến đường này luôn trong tình trạng ách tắc trong những ngày trời mưa. Toàn bộ người dân trong xã Ngọc Tem bị cô lập.
Thì do trời mưa nước nó ngấm vào đồi nó sạt xuống thôi. Với cái đoạn này bọn em cũng kiên cố rọ đé rọ đồ là làm theo thiết kế hết rồi, làm đã xong hết rồi anh.
Thì giờ nó sạt xuống là bọn em thông xe hút, nó sạt xuống thì bọn em hút.
Phải hốt dọn. Đường Trần Hưng Đông thường hay sạt lở do là có cái mái ta luy rất có độ dốc dốc rất có mái dốc rất cao.
Tức là quá trình là mình thi công thì gây ảnh hưởng đến cái độ ổn định của đất đá.
Cho nên là với độ dốc lớn cho nên thường xuyên sạt lở.
Điều đáng nói hiện nay là mặc dù trên tuyến đường vẫn sạt lở liên tục.
Nhưng chính quyền và các ngành chức năng không hề cắm các biển thông báo, cảnh báo nguy hiểm.
những khu vực sạt lở để người dân chủ động phòng tránh.
Chính vì thế mà người dân vẫn bất chấp nguy hiểm lưu thông trên tuyến đường đang bị sạt lở.
Trên đường thì chúng tôi là cắm các cái loại biển báo thi công thôi, tuyến đường, đoạn đường đang thi công hoặc là các vị trí đang thi công.
Biển báo nguy hiểm thì có là biển báo là theo cái tuyến đường anh, đường cong cua nguy hiểm các thứ thôi.
Đường Trường Sơn Đông đoạn chạy qua địa bàn xã Ngọc Tem dài 23 km mới đưa vào sử dụng được hơn một năm.
Thế nhưng, mỗi lần mưa kéo dài thì đường lại bị sạt lở.
Gây ách tắc giao thông và nguy hiểm đến tính mạng, tài sản của người tham gia giao thông.
Chỉ tính từ đầu tháng 11 đến nay, trên đoạn đường này đã xảy ra 31 điểm sạt lở.